Góp mặt. Hôm qua, trận chung kết giải quần vợt đồng đội nam Davis Cup giữa đội tuyển Argentina và Croatia đã bước vào các trận đánh đơn cuối cùng.
Do để thua với tỷ số 1-2 ở 2 ngày trước đó, Argentina buộc phải thắng nếu như không muốn lần thứ năm lỡ hẹn với chiếc cúp vô địch Davis Cup danh giá.
Gánh nặng được đặt lên vai Del Potro khi anh được xếp thi đấu trận đầu tiên ở ngày thi đấu thứ ba với tay vợt số 6 thế giới Marin Cilic.
Với quyết tâm rất cao, Del Potro đã xuất sắc đánh bại Cilic sau 5 set.
Với tỷ số lần lượt là 6-7.
năm sáu bốn và sáu ba
Qua đó giúp đội tuyển xứ Tango cân bằng tỷ số 2-2.
Lợi thế lớn mà Del Potro mang về giúp người đồng đội của anh là Federico Delbonis có trận đấu tốt sau đó với đối thủ Ivo Karlovic.
Sau 3 set, Delbonis giành thắng lợi với các tỷ số 6-3, 6-4 và 6-3.
Như vậy, sau 3 ngày thi đấu, đội tuyển Argentina đã giành thắng lợi kịch tính trước đội tuyển Croatia với tỷ số 3-2 để lần đầu tiên lên ngôi vô địch Davis Cup.
Chúng tôi đã suýt thua nếu không có những chàng trai tuyệt vời.
Juan Martin del Potro thắng một trận không tưởng, còn Federico với chơi trận hay nhất cuộc đời cậu ấy.
Tôi đã mơ về điều này nhiều lần, giờ thì nó đã trở thành sự thật.
Một cảm xúc khó tả, nhất là sau khi trải qua một trận đấu kiệt sức.
Đó là một trong những chiến thắng lớn nhất trong sự nghiệp của tôi.
argentina từng bốn lần lọc vào trung kết giải đấu đồng đội này vào các năm một nghìn chín trăm tám mươi một hai nghìn sáu hai nghìn tám hai nghìn mười một

2006, 2008.
2008, 2011. Cả 4 lần đó, họ đều nhận thất bại. Tuy nhiên, với sự hồi sinh mạnh mẽ của Del Potro cũng như sự cố gắng không ngừng nghỉ của các đồng đội, Argentina đã có được cái kết như mong đợi.
Chuyển sang diễn biến của bóng đá quốc tế, Arsenal và Manchester United là hai tên tuổi lớn ra sân tại vòng 13 giải Ngoại hạng Anh đêm qua.
Trong khi các pháo thủ có chiến thắng đậm trước Bournemouth thì trên sân nhà, Man United lại không thể giành trọn 3 điểm dù lấn áp hoàn toàn đội khách West Ham.
Được đánh giá cao hơn hẳn West Ham lại được chơi trên sân nhà Old Trafford với tâm lý thoải mái sau thắng lợi 4-0 trước Feyenoord tại Europa League. Song Man.
Manchester United của huấn luyện viên Jose Mourinho đã có khởi đầu tệ hại khi ngay phút thứ hai, đội chủ nhà đã bị dẫn bàn.
Từ pha đá phạt bên cánh phải của Dimitri Payet, bóng được treo vào vòng cấm Man United và Diafra Sakho đã dứt điểm tung lưới thủ thành David De Gea trước sự truy cản có phần hời hợt của Ibrahimovic.
Tuy nhiên, chân sút người Thụy Điển đã cho thấy anh có thể không giỏi hỗ trợ phòng ngự nhưng luôn sắc bén trên hàng công.
Đến giữa hiệp 1, từ đường chuyền dài của Paul Pogba, Ibra thoát xuống đánh đầu tung lưới West Ham, đưa trận đấu trở lại thế cân bằng.
Ở những phút tiếp theo, cả hai chơi ăn miếng trả miếng và tạo ra rất nhiều cơ hội. Nhưng trong một ngày thiếu may mắn, cầu thủ hai đội đều không đánh bại được thủ thành đối phương thêm một lần nữa.
Chia điểm trước West Ham, Man United vẫn đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng, kém đội xếp trên là Tottenham tới 4 điểm sau 13 vòng đấu.
Chứng kiến ba đội xếp trên là Chelsea, Liverpool, Manchester City cùng thắng ở lượt trận ngày thứ Bảy.
Họ quyết tâm giành trọn 3 điểm trước cuộc tiếp đón Bournemouth đêm qua.
Trước đối thủ bị đánh giá thấp hơn khá nhiều, đội chủ sân Emirates nhanh chóng làm chủ thế trận.
Sau nhiều cơ hội bị bỏ lỡ, phút thứ 13, Alexis Sanchez mở điểm cho đội nhà với tình huống chấp cơ hội rất nhanh từ sai lầm cậu vệ bên phía Bournemouth.
Có bàn thắng sớm, các pháo thủ trẻ càng chơi càng hay. Tuy nhiên, giữa lúc hưng phấn lên cao, Arsenal lại bất ngờ bị thủng lưới.
Phút thứ 23, Bournemouth được hưởng quả phạt 11 m.
Trước chấm phạt đền, Callum Wilson dễ dàng đánh lừa thủ thành Petr Cech, gỡ hòa cho đội khách.
1-1 cũng là tỷ số của hiệp thi đấu đầu tiên.
Sau giờ nghỉ, Arsenal liên tục làm khổ hàng thủ đội khách bằng những đợt tấn công dồn dập.
Như một hệ quả tất yếu, phút thứ 53, lưới của Bournemouth lần thứ hai rung lên trong trận đấu sau pha ghi bàn đơn giản của Theo Walcott.
Chưa dừng lại ở đây, ở phút của giờ thứ nhất của hiệp 2, tiền đạo người Chile Alexis Sanchez hoàn tất cú đúp cho riêng mình.
đồng thời ấn định thắng lợi 3-1 cho đội nhà.
Với 3 điểm vừa giành được, Arsenal củng cố vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng, đồng thời tiếp tục nuôi hy vọng chen chân vào top 3.
Còn với Bournemouth, họ vẫn dậm chân ở vị trí thứ 11 trên bảng xếp hạng.
Chuyển sang diễn biến tại giải vô địch quốc gia Italia, từng đánh bại một AC Milan đang trên đà hồi sinh mạnh mẽ.
Genoa được coi là khắc tinh của các ông lớn tại Serie A mùa này.
Đêm qua, đoàn quân của Ivan Juric thêm một lần tạo ra một cú sốc khi quật ngã nhà đương kim vô địch Juventus ngay tại sân nhà Luigi Ferraris.
Ở trận đấu diễn ra sau đó, thắng lợi tưng bừng trước Sevilla tại đấu trường Champions League hồi giữa tuần.
Khiến nhiều người tin tưởng vào chiến thắng tiếp theo cho Juventus ở chuyến làm khách trước Genoa.
Nhưng ít ai ngờ rằng đội bóng của huấn luyện viên Ivan Juric lại tạo nên điều thần kỳ khi dẫn trước nhà đương kim vô địch 3-0 chỉ sau 29 phút bóng lăn.
Hàng phòng ngự trứ danh của Bà Đầm.
Già đã để Giovanni Simeone hai lần chọc thủng lưới ở các phút thứ 3 và 13, trước khi Alessandro bên phía Juventus đã phản lưới nhà ở phút thứ 29.
Có lẽ vì quá bất ngờ sau liên tiếp những bàn thua mà đoàn quân của huấn luyện viên Massimiliano Allegri đã không thể gượng dậy trong phần còn lại của trận đấu.
Mặc dù đã tung chân sút tốt nhất là Gonzalo Higuain vào sân ngay đầu hiệp 2.
Nhưng những gì đội bóng thành Turin làm được chỉ là một bàn thắng danh dự ở phút 82 nhờ công của Miralem Pjanic.
Thất bại đầy bất ngờ với tỷ số 1-3, Juventus vẫn đứng vững tại vị trí đầu trên bảng xếp hạng.
Nhưng khoảng cách của họ với đội xếp thứ hai là AC Milan giờ chỉ còn 4 điểm.
Với Genoa, 3 điểm trên sân nhà giúp họ leo lên đứng thứ 9 trên bảng xếp hạng.
Phần cuối của chương trình sẽ là những thông tin của môn thể thao tốc độ.
Đêm qua, mùa giải F1 2016 đã chính thức khép lại với chặng đua tại Yas Marina.
Không có bất ngờ nào xảy ra khi chức vô địch đã thuộc về tay lái của đội Mercedes, Nico Rosberg. Trước khi bước
Sau ngày đua chính thức tại Yas Marina, Nico Rosberg chỉ hơn người đồng đội Lewis Hamilton 12 điểm trên bảng tổng sắp.
Chỉ cần đứng thứ ba chung cuộc, bất chấp Lewis Hamilton giành kết quả thế nào.
Nico Rosberg cũng sẽ khẳng định ngôi vị dẫn đầu.
Mặc dù Hamilton đã có một chặng đua vô cùng xuất sắc, luôn vững vàng ở nơi đầu và đảm bảo rất tốt vị trí của mình.
Nhưng với những gì Nico Rosberg làm được ở chặng đua cuối cùng, anh xứng đáng có được ngôi vương của mùa giải F1 2016.
Chung cuộc, kết thúc 55 vòng đua tại Yas Marina, Lewis Hamilton xuất sắc cán đích đầu tiên.
Với thành tích 1 giờ 38 phút 04 giây 013.
Vị trí thứ hai thuộc về Nico Rosberg với 0 giây 439 nhiều hơn.
Và vị trí thứ ba thuộc về Sebastian Vettel của Ferrari với 0 giây 843 nhiều hơn.
Cán đích ở vị trí thứ hai cùng 18 điểm, Nico Rosberg đã có tổng cộng 385 điểm sau 21 chặng đua.
Và hơn người xếp thứ hai là Lewis Hamilton 5 điểm.
Qua đó chính thức đăng quang danh hiệu vô địch thế giới F1 năm 2000.
Đây là chức vô địch thế giới đầu tiên trong sự nghiệp thi đấu F1 của tay đua người Đức.
Như vậy, sau 34 năm.

Keke Roberts đã có được danh hiệu vô địch thế giới.
Cậu con trai tài năng Nico Rosberg của ông cũng đã làm cho cha mình tự hào.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối nay.